Hầu hết những người nhiễm SARS-CoV-2 có thể phục hồi hoàn toàn trong vòng vài tuần.
Các trường hợp nhiễm virus nghiêm trọng có thể mất một tháng hoặc lâu hơn để hồi phục.
Các nghiên cứu đã cung cấp bằng chứng cho thấy kỹ thuật thở chậm sâu ngoài việc giúp phổi hoạt động hiệu quả hơn.
Còn làm giảm căng thẳng, giúp người bệnh bình tĩnh hơn để đối phó với bệnh tật.
Các bài tập thở có thể tạo ra cảm giác bình tĩnh, giảm căng thẳng.
Một phần rất quan trọng trong việc phục hồi và nâng cao chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Triệu chứng của COVID-19 được biểu hiện khác nhau ở mỗi người.
Viêm phổi và đường hô hấp là những triệu chứng phổ biến gây khó thở.
Các triệu chứng này có thể xuất hiện với COVID-19 nhẹ, trung bình hoặc nặng.
Đối với người bệnh bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính hoặc hen xuyễn từ trung bình đến nặng.
Có thể bị giảm dung tích phổi vì khó thở.
Thì tình trạng khó thở có thể trầm trọng hơn đáng kể khi mắc covid mười chín.
Covid-19 ảnh hưởng đến toàn bộ đường hô hấp, tiếp tục cản trở luồng không khí.
Nó có thể kích hoạt các cơn hen suyễn và gây ra hội chứng suy hô hấp cấp tính.
Các bài tập thở sâu giúp làm sạch phổi và tăng cường chức năng phổi.
Có thể đặc biệt có lợi cho những người mắc các bệnh này.
Ngoài ra, hít thở sâu còn có tác dụng đưa oxy vào sâu trong phổi.
Giúp loại bỏ chất nhầy và các chất lỏng khác.
Củng cố cơ hoành, một cơ hô hấp chính nằm dưới phổi.
Tăng dung tích phổi bằng cách đưa oxy vào máu.
Giúp người bệnh cảm thấy bình tĩnh hơn, đối phó với bệnh tật lâu dài và quá trình phục hồi.
Bài tập thở không ngăn ngừa COVID-19 và không nên sử dụng thay cho việc đeo khẩu trang, giãn cách hoặc tiêm chủng.
Tuy vậy, chúng có thể làm giảm mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng ảnh hưởng đến hệ hô hấp của người bệnh.
Và làm giảm căng thẳng cho người bệnh trong đại dịch này.
Các bài tập thở còn có thể giúp tăng cường phổi, làm giảm tác động của COVID-19 lên hệ hô hấp.
Các đánh giá cho thấy các kỹ thuật thở, chẳng hạn như thở mí môi, làm giảm khó thở.
Cải thiện sự thông khí của phổi, loại bỏ carbon dioxide và không khí ô nhiễm từ phổi ra ngoài.
Covid-19 là một bệnh đường hô hấp do SARS-CoV-2 gây ra.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, các triệu chứng biểu hiện nhất của COVID-19 bao gồm.
Sốt, có hoặc không có ớn lạnh, đau cơ, đau đầu, viêm họng, buồn nôn, nôn mửa hoặc tiêu chảy.
Mệt mỏi, sổ mũi, ngạt mũi.
Hoặc người có thể có một trong những các triệu chứng tình trạng sau: viêm phổi hoặc ARDS.
Ho, hụt hơi, khó thở, mất mùi vị.
Những người bị COVID-19 cấp tính, các triệu chứng thường bắt đầu từ 2 đến 14 ngày sau khi tiếp xúc và hết trong vòng 2 tuần.
Một số người có các triệu chứng kéo dài, chẳng hạn như khó thở và mệt mỏi trong thời gian dài hơn.
Nếu bạn bị COVID-19, hãy nói với bác sĩ trước khi bắt đầu các bài tập thở.
Nếu bạn bị khó thở khi nghỉ ngơi, nhịp tim không đều hoặc đau nhức.
Thì việc tập thể dục có thể làm trầm trọng thêm các triệu chứng.
Ngoài thở mí môi, các bài tập thở khác cũng có thể hữu ích trong khi phục hồi sức khỏe từ COVID-19.
Ví dụ, thở cơ hoành sử dụng hơi thở sâu và chuyển động chậm.
Giúp cải thiện chức năng phổi và tăng dung tích phổi ở những người mắc COVID-19.
Và sau đây, bác sĩ Nguyễn Bích Ngọc sẽ có những hướng dẫn về cách thở như sau.
Thứ nhất, thở mím môi, chúm môi.
Thở mím môi sẽ nhận được nhiều oxy vào phổi hơn so với bình thường.
Giúp đường thở mở lâu hơn bằng cách giảm số lần thở mỗi phút.
Thực hiện theo các bước.
Thư giãn ở tư thế ngồi, thả lỏng cổ vai, hít vào từ từ bằng mũi và ngậm miệng lại.
Mũi sẽ làm ấm và làm ẩm không khí trước khi đến phổi.
Thở vào bằng miệng không làm được điều này.
Thở ra bằng miệng chậm, sao cho thời gian thở ra gấp đôi thời gian hít vào.
Ví dụ, hít vào đếm 1, 2, thở ra đếm.
1, 2, 3, 4. Trước khi thở ra, hãy mím môi lại như thể bạn đang huýt sáo.
Rồi thở hết không khí ở trong phổi ra từ từ.
Cố gắng lặp lại vài lần.
Thứ hai, thở cơ hoành, thở bụng.
Có thể thực hiện bài tập này khi ngồi hoặc nằm.
Thư giãn cơ mặt, cổ, hàm và vai.
Đặt đầu lưỡi của bạn sau răng cửa hàm trên.
Giữ thẳng lưng và nhắm mắt lại.
Hít thở bình thường trong vài phút.
Đặt một tay lên ngực và một tay ở bụng dưới.
Hít thở sâu bằng mũi, cảm thấy lồng ngực và xương sườn nở ra khi hít vào.
Bụng phình ra.
Thở nhẹ, bụng nhẹ nhàng hóp lại.
Hít thở chậm và sâu theo cách này từ 9 đến 10 lần.
Nếu bạn đang sống chung với COVID-19 kéo dài.
Các triệu chứng có thể tiếp tục trong vài tuần hoặc vài tháng sau khi nhiễm bệnh.
Các triệu chứng này khác nhau nhưng có thể bao gồm hụt hơi, khó thở.
Không có khả năng tập thể dục, sương mù não, ho, giảm hoặc không có vị giác hoặc khứu giác.
Đau nhức cơ hoặc khớp, đau ngực, đau đầu, có thể sốt.
Các bài tập thở có thể giúp cải thiện các triệu chứng của covid mười chín.
Kéo dài. Chúng cũng có thể giúp làm giảm căng thẳng và lo lắng liên tục.
Do các triệu chứng của COVID-19 gây ra.
Và dưới đây là bài thở dành cho những người bị COVID-19 kéo dài.
Thứ nhất, thở kiểu ngáp và cười.
Bài tập thở này giúp các cơ ngực nở ra, cho phép cơ hoành mở rộng hoàn toàn.
Nó cũng làm tăng cường sức mạnh cho cánh tay và cơ vai.
Cách thực hiện: ngồi thẳng lưng với tư thế thẳng, duỗi cánh tay ngang bằng vai.
Lúc này, bạn sẽ cảm thấy các cơ ở lưng căng ra.
Trong khi cánh tay ngang vai, hãy mở rộng miệng như thể bạn đang ngáp.
Đưa cánh tay trở lại đặt trên đùi và chuyển cái ngáp thành một nụ cười.
Thứ hai, thở mím môi phát ra âm thanh.
Tạo thành âm thanh ồn ào khi thở ra, giúp tăng oxy nitric trong cơ thể.
Giúp xây dựng và sửa chữa hệ thống thần kinh.
Làm giãn nở các mạch máu và cho phép cung cấp nhiều oxy hơn đến khắp cơ thể.
Nhiều bệnh nhân cho biết với âm thanh này cảm thấy khá là thư giãn.
Cách thực hiện: ngồi thẳng lưng với tư thế thẳng.
Đặt hai tay lên hai bên bụng dưới, giữ môi khép lại và nhẹ nhàng đặt lưỡi lên vào miệng.
Hít thở sâu và chậm bằng mũi, bụng phình ra.
Thư giãn vai. Khi không khí đã vào đầy phổi.
Vẫn mím môi, thở chậm ra bằng mũi và phát ra tiếng hmm kéo dài.
Hãy thoải mái tạo ra tiếng ồn thực sự ở bước này.
Tay hạ thấp lưng xuống một cách tự nhiên.
Lặp lại trong vài nhịp thở.
Nếu bạn đang sử dụng các bài tập thở để giúp phục hồi.
Đừng vội vàng, bạn có thể phải bắt đầu từ từ.
Lặp lại nhiều lần trong quá trình chữa bệnh.
Về bản chất, bất kỳ hình thức tập thể dục nào giúp bạn thở nhanh hơn đều là một bài tập thở.
Điều này bao gồm đi bộ nhanh, chạy bộ, bơi lội hoặc bất kỳ hoạt động nào làm tăng nhịp tim và nhịp thở.
Tập thể dục thường xuyên sẽ hỗ trợ sức khỏe phổi.
Phổi khỏe là cách bảo vệ tốt nhất chống lại COVID-19.
Cần trao đổi với các bác sĩ về thời gian tốt nhất để bắt đầu tập thể dục trở lại nếu bạn đang hồi phục.